Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh đã kịp thời giải cứu 7 người bị kẹt.
Trong vụ cháy căn nhà 2 tầng tại quận Bình Tân.
Khi lực lượng chữa cháy tiếp cận hiện trường, thì khói đen đã bao trùm cả căn nhà trên đường Lê Trọng Tấn.
Lực lượng chức năng khẩn trương triển khai dụng cụ, phương tiện, phá dỡ cửa cuốn, cứu người bị nạn.
Đồng thời ngăn đám cháy lan sang những ngôi nhà xung quanh.
Bảy người còn mắc kẹt bên trong nhanh chóng được đưa ra ngoài an toàn.
Trong đó có một số trường hợp bị bỏng.
Vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người nhưng thiệt hại một số vật dụng sinh hoạt gia đình.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng làm rõ.